Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Iacob Hờ Long, 34 tuổi, trú tại huyện Lắk về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Idren Jie, 41 tuổi, trú cùng xã, là anh trai vợ của Jacob.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 23 tháng 9 năm 2022, sau khi ăn nhậu, Jacob và vợ xảy ra cãi vã.
Idren cầm khúc gỗ dài đánh vào phía sau đầu của Jacob.
Bị đánh, Jacob cầm cây gỗ đánh liên tiếp 5 nhát vào đầu anh Idren.
Chỉ đến khi thấy đầu anh vợ chảy máu thì Jacob mới dừng lại và bế nạn nhân vào nhà mình đi ngủ.
Đến khoảng 5 giờ sáng ngày hôm sau, vợ của Yakov phát hiện anh trai mình đã tử vong nên trình báo đến cơ quan công an.
Sau đó, Jacob đã đến công an đầu thú và giao nộp hung khí gây án. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Jacob 6 năm tù giam về tội giết người.